Hòa chung không khí ngày hội tòng quân trên cả nước, hôm nay Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự các quận huyện đã tổ chức hội trại tòng quân tiễn thanh niên trúng tuyển thực hiện nghĩa vụ quân sự lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Ngày hội Tuổi trẻ Tòng quân Thành phố Hồ Chí Minh năm nay có chủ đề Tuổi trẻ xung kích sáng tạo, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc với các nội dung chính.
Tổ thi cắm trại, đốt lửa trại, giao lưu văn hóa văn nghệ, nói chuyện truyền thống, giao lưu giữa cựu chiến binh với đoàn viên thanh niên chuẩn bị nhập ngũ.
Tổ chức các hoạt động gặp gỡ, động viên, tặng quà cho thanh niên lên đường nhập ngũ, nhất là đối với các đồng chí thuộc gia đình chính sách, hoàn cảnh khó khăn.
Thông qua việc tham gia hội trại tòng quân, các chiến sĩ hiểu thêm về truyền thống bất khuất, anh hùng vẻ vang, tinh thần chiến đấu quật cường.
Không ngại gian khổ của quân đội nhân dân Việt Nam, bồi đắp lý tưởng cách mạng, thôi thúc ý thức trách nhiệm bảo vệ nền hòa bình của Tổ quốc trong tình hình mới.